Chỉ trong tuần đầu tháng 5, nhiều ngân hàng đã điều chỉnh lãi suất huy động, phổ biến với mức tăng từ 0,2 đến 0,3% một năm so với trước đó.
Lãi suất huy động của các ngân hàng tăng trở lại không nằm ngoài dự báo của giới chuyên gia.
Nhất là trong bối cảnh tiền gửi dân cư vào hệ thống ngân hàng đã lần đầu tiên suy giảm.
Sau khi tăng liên tục 25 tháng liên tiếp trước đó.
Hiện Techcombank đã tăng lãi suất huy động ở tất cả các kỳ hạn tiền gửi.
VIB cũng tăng lãi suất lần thứ hai liên tiếp kể từ đầu tháng 5 đến nay.
Trước đó, một số ngân hàng đã tham gia vào cuộc đua tăng lãi suất huy động như BVBank, TPBank, Sacombank.
Ngay cả một số ngân hàng lớn cũng đã đảo chiều nhích tăng lãi suất.
Trong đó phải kể đến BIDV, lần đầu tiên trong suốt hơn một năm qua đã tăng ở mức 0,2% một năm cho các kỳ hạn dưới 12 tháng.
Trong tháng 4 năm 2024, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội đã tổ chức thành công 17 đợt đấu thầu trái phiếu chính phủ.
Hỗ trợ kho bạc nhà nước huy động được 22.746 tỷ đồng trái phiếu chính phủ.
Lãi suất trúng thầu tại các kỳ hạn 5 năm, 10 năm và 15 năm có xu hướng tăng dần trong tháng 4.
Trong đó, lãi suất trúng thầu tại thời điểm cuối tháng cao hơn từ 0,3% đến 1,1% một năm so với phiên đầu tháng.
Trên thị trường thứ cấp, quy mô niêm yết trái phiếu chính phủ cuối tháng 4 là trên 2 triệu tỷ đồng, tăng 1,13% so với tháng trước.
Giá trị giao dịch trái phiếu chính phủ có sự sụt giảm so với tháng 3 năm 2024.
Với tổng giá trị giao dịch đạt trên.

87 tỷ đồng, giảm 21% so với tháng 3 năm 2024.
Tỷ trọng giá trị giao dịch của nhà đầu tư nước ngoài chiếm 2,45% tổng giá trị giao dịch toàn thị trường.
Sau khi giữ mức ổn định từ đầu tuần, giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại đã tăng khá mạnh.
Cùng nhịp tăng, tỷ giá trung tâm được Ngân hàng Nhà nước công bố giữa đồng Việt Nam với đô la Mỹ là 24.265 đồng.
Tăng 16 đồng so với phiên trước đó.
Với biên độ cộng trừ 5%, tỷ giá trần các ngân hàng áp dụng là 25.478 Việt Nam đồng trên 1 đô la Mỹ.
Và tỷ giá sàn là 23.051 Việt Nam đồng trên 1 đô la Mỹ.
Tại các ngân hàng thương mại như Vietcombank, niêm yết giá đồng bạc xanh đang ở mức 25.148 đến 25.478 Việt Nam đồng trên 1 đô la Mỹ.
mua vào và bán ra, tăng 23 đồng ở cả hai chiều so với phiên trước.
Trên thị trường quốc tế, giá đô la Mỹ cũng đã có sự tăng nhẹ.
Khi chỉ số đô la Mỹ Index thêm 0,2 điểm lên mức 105,5 điểm, đồng đô la Mỹ tăng vào phiên giao dịch vừa qua.
Khi các nhà đầu tư đang tập trung vào tốc độ và thời điểm cắt giảm lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp chấp hành nghiêm chế độ hóa đơn khi mua bán vàng.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, các đơn vị kinh doanh vàng phải thực hiện nghiêm.
Chế độ hóa đơn, chứng từ theo quy định của Bộ Tài chính, đồng thời tuân thủ pháp luật về phòng chống rửa tiền.
Các đơn vị phải theo dõi chặt diễn biến hoạt động mua bán vàng miếng, niêm yết công khai giá mua bán tại điểm giao dịch.
Yêu cầu trên được đưa ra trong bối cảnh các giao dịch mua bán vàng, bạc thường nhỏ lẻ, không đủ hóa đơn.
Chứng từ, thiếu tính minh bạch, chênh lệch giá trong nước và thế giới cao.
Dân số trẻ có nền kinh tế năng động, thị trường tiêu thụ ngày càng mở rộng với nguồn cung dồi dào.
Cùng các hiệp định thương mại tự do FTA đang là những yếu tố khiến thị trường Việt Nam trở nên hấp dẫn nhà đầu tư nước ngoài.
Kinh tế thương mại trên thế giới đang chịu nhiều ảnh hưởng lớn từ những bất ổn trên toàn cầu.
Trong tình hình đó, các hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam đã nỗ lực ký kết thời gian qua đang phát huy tác dụng.
Và là một trong những yếu tố quan trọng để bảo đảm tính liên tục trong mối quan hệ thương mại năng động.
Và ngày càng tăng giữa Việt Nam và các thị trường quan trọng.
Điển hình như quan hệ thương mại đầu tư Việt Nam, Vương quốc Anh đã tăng trưởng mạnh mẽ thời gian qua.
Nhiều doanh nghiệp Anh đánh giá Việt Nam là một trong những nước có tốc độ tăng trưởng cao nhất Đông Nam Á.
Thêm vào đó, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Vương quốc Anh cũng trở thành cầu nối để nhiều doanh nghiệp Anh đến với Việt Nam.
Tiếp tục giãn hoãn nợ cho doanh nghiệp thêm 6 tháng, tiếp tục giảm 2% thuế suất thuế giá trị gia tăng VAT đến hết năm nay.
đây là điều này
Xuất của chính phủ đối với Quốc hội để các doanh nghiệp có thêm nguồn lực phục hồi sản xuất kinh doanh.
Đồng thời thúc đẩy tăng tổng cầu tiêu dùng trong nước.
Theo đề xuất của Chính phủ, ngân sách nhà nước sẽ giảm khoảng 47.000 tỷ đồng.
Nợ xấu của ngân hàng có thể tăng thêm.
Tuy nhiên, quan trọng nhất lúc này là doanh nghiệp cần được trợ lực, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Ngân hàng Nhà nước cho biết, đến cuối năm 2023 đã có gần 188.000 lượt khách hàng.
Được cơ cấu lại thời hạn trả nợ và giữ nguyên nhóm nợ với tổng giá trị nợ gốc và lãi.
Được cơ cấu là trên 183,5 nghìn tỷ đồng.
Nếu tiếp tục được gia hạn thì những khoản nợ của doanh nghiệp, người đi vay.
Sẽ tiếp tục được kéo giãn đến hết năm nay, giúp doanh nghiệp giảm bớt áp lực tài chính.
Tăng cơ hội tiếp cận vốn.
Bởi nếu bị chuyển sang nhóm nợ xấu, doanh nghiệp sẽ khó có thể vay thêm vốn cho sản xuất kinh doanh.
Tính đến hết tháng 3 năm 2024, dư nợ trái phiếu doanh nghiệp phát hành riêng lẻ.
Của doanh nghiệp bất động sản là gần 351.000 tỷ đồng.
Bộ Tài chính vừa có báo cáo gửi tới Ủy ban Kinh tế của Quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về quản lý thị trường bất động sản và phát triển nhà ở xã hội từ năm 2015 đến hết năm 2023.
Giai đoạn này có 330 doanh nghiệp bất động sản phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Tại thị trường trong nước.
Với tổng giá trị phát hành hơn 726.000 tỷ đồng, kỳ hạn phát hành bình quân đạt 3,69% một năm.
Lãi suất phát hành bình quân đạt 10,15% một năm, dư nợ trái phiếu doanh nghiệp phát hành riêng lẻ.
Của doanh nghiệp bất động sản đến tháng 3 năm 2024 là trên 350.
800 tỷ đồng. Ngoài ra, trong giai đoạn 2015 đến 2023, có 4 doanh nghiệp bất động sản đã phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Ra thị trường quốc tế với tổng giá trị khoảng 2,18 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi mì ăn liền sắp ra khỏi danh sách kiểm tra tần suất khi xuất khẩu sang EU.
Thì đậu bắp, thanh long Việt Nam lại đang đứng trước nguy cơ bị EU tạm dừng nhập khẩu.
Theo văn phòng SPS Việt Nam, đậu bắp và thanh long của Việt Nam hiện đang bị EU áp dụng chính sách kiểm soát.
Theo tần suất và tỷ lệ ngay tại cửa khẩu biên giới.
Trong nhóm phụ lục 1 của EU, mặt hàng đậu bắp Việt Nam đang bị kiểm tra với tỷ lệ 50% lô hàng.
Ngay tại cửa khẩu biên giới của EU.
Trong nhóm phụ lục 2, đậu bắp đang bị kiểm tra 50% và thanh long bị kiểm tra 20% ngay tại cửa khẩu biên giới.
Đồng thời, phải bổ sung chứng nhận kết quả lấy mẫu và phân tích mẫu theo quy định của EU.
Sắp tới, đậu bắp có thể bị đưa vào nhóm tạm dừng nhập khẩu.
Còn thanh long có thể sẽ bị nâng lên kiểm soát với tỷ lệ 30%.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày.
Với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.